Quý vị thân mến, từ hôm nay ngày mùng 1 tháng 10, ngành hàng không chính thức kích hoạt bay nội địa trở lại.
Khách đi máy bay sẽ không phải xét nghiệm nếu đã tiêm một mũi vaccine được 3 tuần.
Kế hoạch của Bộ Giao thông Vận tải nêu rõ, vận tải hàng không nội địa sẽ được khai thác trở lại.
Theo bốn giai đoạn áp dụng với các địa phương đã nới lỏng biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Cụ thể, giai đoạn 1, tối đa 10 ngày kể từ ngày 1 tháng 10 năm 2021.
Tần suất trên từng đường bay đối với từng hãng hàng không không vượt quá 50.
So với trung bình 10 ngày đầu tiên của tháng 4 năm 2021 của hãng hàng không đó.
Và có giãn cách ghế trên tàu bay.
Giai đoạn hai tối đa 10 ngày kể từ ngày kết thúc giai đoạn một.
Tần suất trên từng đường bay đối với từng hãng hàng không không vượt quá 70.
So với trung bình 10 ngày đầu tiên của tháng 4 2021 của hãng hàng không đó.
Không phải giãn cách ghế trên tàu bay.
Giai đoạn ba thực hiện kể từ khi kết thúc giai đoạn hai.
Tần suất trên từng đường bay đối với từng hãng hàng không không vượt quá tần suất trung bình 10 ngày đầu tiên của tháng 4 năm 2021 của hãng hàng không đó, không phải giãn cách ghế trên tàu bay.
Giai đoạn 4, trạng thái bình thường mới sẽ được khai thác trở lại bình thường.
Cục Hàng không Việt Nam chịu trách nhiệm giám sát việc mở bán vé của hãng hàng không theo tần suất đã quy định.